Cục Thương mại Điện tử và Kinh tế số Bộ Công Thương vừa đưa ra cảnh báo đối với người dân có nhu cầu đi lại bằng đường hàng không vào dịp cuối năm.
Nên cảnh giác khi mua vé máy bay qua mạng từ các địa chỉ không quen và chưa có uy tín.
Cảnh báo được đưa ra bởi đã xuất hiện trường hợp người mua phải vé máy bay giả qua mạng.
Thủ đoạn của bên bán là đặt vé, hủy vé cho khách kiểm tra trên hệ thống thấy đúng.
Nhưng khi ra sân bay lại không bay được, hoặc có trường hợp đặt vé khứ hồi nhưng chiều về dù cốt vé đúng cũng không bay được.
Tình trạng này là do bên bán hàng qua mạng có đặt vé cho khách nhưng chỉ đặt giữ chỗ trong khoảng thời gian quy định.
Mà không thanh toán cho hãng bay dù vẫn thu tiền của khách nên đến ngày bay, vé máy bay này không sử dụng được.
Mỗi hãng hàng không quy định riêng về thời gian đặt vé giữ chỗ, tùy vào hạng vé, bay gần hay xa ngày đặt vé.
Nên khách hàng có nhu cầu cần quan tâm để kiểm tra vé sau khoảng thời gian này.
Để tránh bị mua phải vé máy bay giả, hành khách nên mua tại những đại lý bán vé uy tín, thân quen.
và đề nghị kiểm tra vé kỳ lượng